Ngày 4 tháng 12 tại bản Na Lai Đông, huyện Assa Phang Thong, tỉnh Sa Văn Na Khệt của Lào, Bộ Quy tập 584 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và cất bốc được một ngôi mộ tập thể có 5 hải cốt liệt sĩ Việt Nam.
Quá trình khai quật đã phát hiện 5 hài cốt liệt sĩ được chôn cất lẫn lộn ở độ sâu 1 mét, có kèm theo các di vật như lược nhựa, cúc áo, đến đôi giày bộ đội, máy lửa, một chiếc nhẫn được khắc chữ Tú cùng nhiều di vật khác.
Theo thông tin được cung cấp, hài cốt liệt sĩ được tìm thấy hy sinh từ năm 1968 đến năm 1971. Sau khi phát hiện, đội quy tập 584 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị đã tiến hành cất bốc đưa về nơi tập trung hương khói, đồng thời mở rộng địa bàn để tiếp tục tìm kiếm các hài cốt liệt sĩ.